Sau khi công bố nạn nhân tử vong vào sáng nay, các đội cứu hộ vẫn phối hợp thực hiện nhiệm vụ tại hiện trường để thống nhất phương án cứu hộ nhằm đưa bé trai lên mặt đất để lo hậu sự.
Do trở ngại địa chất ở phần đất sâu nên các lực lượng chức năng đang tiến hành hội ý với chuyên gia trong nước và quốc tế để có giải pháp nhằm đưa trụ bê tông lên mặt đất.
Đến trưa nay lực lượng cứu hộ vẫn chưa thể đưa được cọc lên vì khối đất đá ở tầng thấp có độ nén chắc, thiết bị đưa xuống hạn chế nên kết quả chưa được mong muốn.
Trước đó vào trưa ngày 31 tháng 12 năm 2022, cháu Thái Lý Hạo Nam 10 tuổi cùng ba người bạn vào công trình cầu Rọc Sen tại xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp để nhặt phế liệu.
Cháu Nam lọt xuống cọc bê tông rỗng bên trong, đường kính 25 cm, sâu khoảng 35 m.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng của địa phương đã có mặt cùng phối hợp cứu nạn.
Sau 4 ngày 5 đêm chạy đua với thời gian để giải cứu, lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp đã thông báo bé được xác định tử vong.
Sau nhiều ngày nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đã chính thức tuyên án đối với ba bị cáo trong vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân tỉnh Gia Lai, gây thất thoát hơn 2,3 tỷ đồng.
Cụ thể, bị cáo Nguyễn Thế Quang, cựu Chánh văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội Hội đồng Nhân dân tỉnh Gia Lai bị tuyên phạt 10 năm tù giam.
Bị cáo Nguyễn Thị Lựu, cựu phó tránh văn phòng, 6 năm 6 tháng tù giam.
Và Nguyễn Tôn Nữ Huyền, kế toán văn phòng 5 năm tù giam.
Theo cáo trạng, các bị cáo đã lập khống 7 biên chế của đoàn đại biểu Quốc hội đã được Văn phòng Quốc hội cấp dự toán riêng, trình Sở Tài chính tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh cấp chung dự toán kinh phí giai đoạn 2013-2016, gây thiệt hại hơn 2,3 tỷ đồng.
Trong đó bị cáo Quang là thủ trưởng đơn vị ký vào các văn bản chứng từ liên quan có tính chất quyết định đến việc dự toán kinh phí trùng gây thiệt hại cho ngân sách nên có vai trò cao nhất trong vụ án.
Bị cáo Liệu là người thực hành đắc lực có vai trò thứ hai trong vụ án.
Còn tại Bắc Ninh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Công an thành phố vừa phá chuyên án và bắt quả tang Vũ Trung Thành trú tại thành phố Bắc Ninh và Trần Văn Thanh trú tại tỉnh Hưng Yên.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một túi ma túy tổng hợp trọng lượng hơn 770 gram cùng nhiều tăng vật liên quan.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng không quen biết ở thành phố Bắc Ninh với giá 220 triệu, sau đó bán lại cho một đối tượng khác với giá 245 triệu để kiếm lời.
Thành đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và Thanh có hai tiền án về tội môi giới mại dâm và gây dối trật tự công cộng.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Đỗ Thế Hoàng vừa bị Công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Qua công tác nắm bắt tình hình, đội cảnh sát hình sự công an huyện Vũ Thư đã phát hiện Đỗ Thế Hoàng có biểu hiện cho vay tiền thông qua hình thức vay tín chấp với lãi suất từ 3.000 cho đến 5.000 đồng một triệu một ngày, tương ứng với lãi suất 109,5 cho đến 182,5% một năm.
Từ tháng 1 năm 2022 đến nay, Hoàng đã cho 35 người vay với tổng số tiền mà Hoàng đã thu lợi bất chính là trên 400 triệu đồng.
Thưa quý vị, nhờ có lực lượng công an mà một nạn nhân trú trên địa bàn xã Nghĩa Phúc, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An đã không để mất số tiền 570 triệu đồng vào tay các đối tượng lừa đảo qua điện thoại.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Thông tin ban đầu, một công dân trú tại xã Nghĩa Phúc, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An có nhận được cuộc gọi.
Từ số điện thoại 0795 320 983 với nội dung thông báo người này đã có lệnh bắt của cơ quan điều tra thành phố Hà Nội vì liên quan đến tội phạm rửa tiền.
Đồng thời yêu cầu phải chuyển toàn bộ số tiền từ ba sổ tiết kiệm có trị giá 570 triệu đồng qua ngân hàng để phục vụ mục đích phong tỏa tài khoản.
Nghĩ mình là người phạm tội nên nạn nhân đã đi đến ngân hàng để chuẩn bị chuyển tiền cho các đối tượng.
Cái quân Momo á, hắn lừa nói là bà phạm tội đi buôn ma túy, đi rửa tiền, gửi sang cái số tài khoản cho hắn để hắn giải quyết cho.
Trong vòng 3 tiếng, chỉ trong vòng 3 tiếng là giải quyết là số tiền lại trả lại cho bà.
Rất may, trong quá trình mang ba sổ tiết kiệm đi ra ngân hàng để rút tiền, nạn nhân đã nhớ ra thông tin trước đây đã được lực lượng công an tuyên truyền về thủ đoạn của tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao nên đã tỉnh táo đi vào trụ sở công an xã Nghĩa Phúc để trình báo.
Lãnh đạo công an huyện thống nhất chủ trương là soạn thảo và in 120.000 cái tờ rơi để phát.
Tội phạm lừa đảo trên không gian mạng vẫn còn diễn biến phức tạp, đã có rất nhiều nạn nhân dính bẫy của kẻ xấu.
Hơn ai hết, mỗi người dân cần tỉnh táo, nhận thức đúng vấn đề, kịp thời trình báo với lực lượng công an khi thấy nghi ngờ hoạt động của các đối tượng phạm tội. Xin kính chào.
Bằng đắc địa ngay trung tâm thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa được lấp đầy và không ít nơi lại xuất hiện tình trạng xuống cấp. Tuy nhiên, giá thuê những mặt bằng này không những là không giảm mà còn có xu hướng tăng giá trong thời gian qua.
Như mặt bằng ngay phía sau lưng tôi đây, dù đã bị đóng cửa cả năm nay, tuy nhiên giá chào thuê vẫn được các môi giới báo lên tới hàng tỷ đồng mỗi tháng. Hiện giá thuê mặt bằng trung tâm tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang có xu hướng gia tăng, dù đã bị đóng cửa trong một thời gian dài. Theo các đơn vị khảo sát thị trường.
Nhà phố cho thuê ở thành phố Hồ Chí Minh luôn có mức độ quan tâm cao. Trong quý tư năm 2022, mức độ quan tâm tìm kiếm các nhà phố cho thuê tại quận 1 và quận 3 lần lượt tăng đến 154 và 188% so với thời điểm quý 1 năm 2022, thời điểm vừa mở cửa sau đại dịch.
Tuy nhiên, tỷ lệ lấp đầy nhà phố cho thuê ở các tuyến đường trung tâm hiện tại tương đối thấp, chỉ khoảng từ 30 đến 35%, một số khu vực thậm chí còn điều hiu hơn.
Một phần lý do khách thuê không còn mặn mà với khu vực trung tâm vì giá chào thuê quá cao.
Dù thực tế hiện nay, mặt bằng đã xuống cấp trầm trọng cả bên trong lẫn bên ngoài, khách thuê buộc phải bỏ thêm một khoản chi phí lớn để cải tạo nâng cấp. Còn môi giới cho biết không thể thương lượng mức giá thuê thấp hơn.
Theo Sở Du lịch Tp Hcm, năm 2023, thành phố sẽ tiếp tục đa dạng hóa sản phẩm du lịch trên địa bàn để thu hút khách trong và ngoài nước.
Qua đó thì giới thiệu hình ảnh Thành phố Hồ Chí Minh sống động, đổi mới từng ngày, dự kiến doanh thu ngành du lịch đạt được trong năm 2023 là 160.000 tỷ đồng.
Năm 2023, ngành du lịch tp hcm kỳ vọng sẽ đón 5 triệu lượt khách quốc tế, 35 triệu lượt khách nội địa, tổng thu ngành du lịch đạt 160.000 tỷ đồng.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động truyền thông quảng bá du lịch thành phố qua các hoạt động như lễ hội áo dài, chuỗi sự kiện du lịch thể thao âm nhạc và ẩm thực trong tuần lễ du lịch Thành phố Hồ Chí Minh diễn ra hàng năm.
Về sản phẩm mới, Sở Du lịch tp hcm sẽ phối hợp với các quận huyện thành phố Thủ Đức hoàn thiện chương trình.
Mỗi quận huyện một sản phẩm du lịch đặc trưng do Ủy ban Nhân dân tp Hcm chỉ đạo thực hiện.
Đến thời điểm này, có hơn 60 sản phẩm, trong đó có 30 sản phẩm mới của 20 trên 22 quận huyện thành phố Thủ Đức phục vụ du khách.
Nhằm mang tới những bữa cơm tươm tất cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn trong những ngày Tết Nguyên đán năm 2024.
Sáng ngày 5 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt tổ chức chuỗi siêu.
Thị mini Tết không đồng mang chủ đề Xuân đoàn kết Tết nghĩa tình và sự kiện hết sức ý nghĩa này.
Được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Tp Hcm phối hợp với các doanh nghiệp và Hội nữ doanh nhân thành phố tổ chức.
Năm địa điểm của chuỗi siêu thị mini Tết không đồng gồm nhà thi đấu Rạch Miễu, quận Phú Nhuận.
Nhà thi đấu quận 7, Trung tâm Văn hóa Thể dục Thể thao quận Bình Tân.
Số 200 đường Nguyễn Duy Trinh, đường Bình Trưng Tây, tp Thủ Đức và Trung tâm Bồi dưỡng Giáo dục huyện Hóc Môn.
Chương trình diễn ra đến hết ngày 8 tháng 1.
Trong thời gian này, những hộ nghèo, cận nghèo, hoàn cảnh khó khăn, khuyết tật, trẻ mồ côi công nhân.
Đóng trên các địa bàn và khu vực lân cận điểm tổ chức siêu thị mini không đồng.
Sẽ được phát phiếu mua hàng trị giá 400.000 đồng.
Các gian hàng được bố trí hàng trăm thực phẩm thiết yếu thường có trong bữa cơm gia đình những ngày Tết.
Siêu thị vẫn công khai giá để người dân tùy chọn sản phẩm nhưng không quá số tiền niêm yết trên phiếu.
Lấy những cái mà mình hay sử dụng hàng ngày hay là xà bông.
Đồ ăn, nước mắm như nọ để có ăn Tết.
Có giá trị là cũng là có một cái niềm vui để cho gia đình vui vẻ.
Nhận quà rất là có giá trị.
Thích ăn gì cô mua giờ có hết rồi.
Đầy đủ rồi cô khỏi có tốn tiền mua nữa.
Ngày thường thì không có tiền đâu mua.
nhờ dịp tết này nguyễn văn cứu trợ với lại cơ quan ở đây
cũng giúp đỡ cho người
Ủy ban cứu trợ rồi với lại cơ quan ở đây giúp đỡ cho người nghèo, cô rất là cảm ơn.
Chuỗi siêu thị mini Tết không đồng có tổng giá trị lên tới 9,5 tỷ đồng.
Trong đó PNJ đóng góp 6 tỷ đồng, Hội nữ doanh nhân thành phố hỗ trợ tiền và hàng hóa trị giá 1,8 tỷ đồng.
Sài Gòn Co-op đóng góp 1 tỷ đồng cho công tác vận hành và giảm giá sản phẩm.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố vận động hàng hóa trị giá 700 triệu đồng.
Chương trình dành tặng các phần quà cho hơn 15 đối tượng trong đợt này là những gia đình khó khăn, công nhân, người lao động.
Bị ảnh hưởng bởi suy thoái kinh tế hậu Covid-19 tại 15 quận huyện và thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Cái số tiền đóng góp của các bạn năm nay, mọi người nay không lớn, nhưng mà trong cái bối cảnh hoàn cảnh mà hoạt động kinh tế đang khó khăn.
Kinh doanh khó khăn thế này thì sự nỗ lực của cán bộ công nhân công ty PNG cũng như là của Sài Gòn Co.op và cũng các đơn vị đồng hành.
Đây là một sự đóng góp rất là to lớn cho cái để giúp cho cùng với lại thành phố, cùng Mặt trận Tổ quốc để chăm lo.
Mà qua Tết an vui cho bà con. Đây là một nghĩa cử mà phải nói rằng là rất được trang trọng, trân trọng.
Với tinh thần không để hộ dân nào vì hoàn cảnh khó khăn mà không được đón Tết.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp hcm đã chủ động xây dựng kế hoạch từ sớm.
Phối hợp với các ngành liên quan, các tổ chức chính trị xã hội, rà soát lập danh sách các diện được chăm lo Tết.
Tránh trùng lắp bỏ sót và đảm bảo công tác công khai minh bạch, thiết thực, hiệu quả. Chương trình siêu thị mini Tết không đồng năm nay là năm thứ ba rồi. Mỗi một năm có một cái tính chất khác nhau. Ví dụ như năm trước 2021, trong điều kiện dịch bệnh còn phức tạp thì chúng tôi chia nhỏ ra len lỏi vào từng khu dân cư. Nhưng năm nay tình hình chúng ta đã khởi sắc hơn, chúng ta đã kiểm soát được tình hình dịch bệnh rồi thì chúng tôi tập trung về như vậy, cái nguồn hàng nó phong phú hơn, không gian nó rộng rãi hơn thì người dân có.
Có được lựa chọn nhiều hơn với những mặt hàng thiết yếu hơn.
Thì có thể năm nay sang năm chúng tôi cũng sẽ siêu thị mini Tết không đồng.
Nhưng tôi nghĩ rằng nó sẽ có những cái hình thức khác để làm sao nó phù hợp với tình hình nhưng mà đáp ứng được cái mong muốn của bà con.
Và cái lớn nhất của chúng ta đó là mang xuân về đến với mọi nhà.
Cùng với chương trình này, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm và các tổ chức thành viên.
sẽ tiếp tục thực hiện chăm lo tết nguyên đáng quý mạo hai nghìn hai mươi ba
Cho người dân gặp khó khăn trên khắp thành phố.
Với hơn 39.000 xuất quà, mỗi suất trị giá từ 1 đến 2 triệu đồng từ các nguồn quỹ của thành phố.
Và khoảng 20.500 phần quà trị giá từ 400.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Từ việc vận động các đơn vị doanh nghiệp đồng hành chăm lo dịp Tết Nguyên đán.
Kính thưa quý vị, trong bản tin kinh tế tiêu dùng trước.
Thì chúng tôi đã đề cập về bẫy lãi suất từ phí tư vấn dịch vụ trong hoạt động cho vay tài chính.
Từ các app ứng dụng online. Và trong quá trình đi tìm hiểu thì phóng viên của Kinh tế và Tiêu dùng.
Đã phát hiện ra một chi tiết đáng chú ý, đó là hoạt động của các app cho vay rất mập mờ.
Thậm chí là không có nhân viên hoạt động tại trụ sở đăng ký nhưng lại có nhiều chiêu thức khủng bố.
Đòi nợ những người chậm trả nợ hoặc là khi không còn khả năng trả nợ.
Và vừa rồi là những nội dung của Kinh tế phương Nam trong ngày hôm nay.
Xin được cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
theo thông tin địa chỉ của công ty kinh tế phương nam
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên tư vấn tài chính LGC.
Đây là đơn vị vận hành app cho vay có tên gọi là Dr. Đồng.
Nhưng tại đây công ty này đã chuyển đi từ nhiều tháng nay, không còn hoạt động tại tòa nhà này nữa.
Hay tại địa chỉ tầng 8 tòa nhà số 520 đường Cách mạng Tháng 8, phường 11 quận 3 tp hcm.
Theo đăng ký kinh doanh, đây là trụ sở hoạt động của công ty trách nhiệm hữu hạn VNNF.
Công ty này là đơn vị đứng sau của hai app tài chính cho vay có tên Vi Đồng và Ơi Vay.
Tuy nhiên, nơi đây cũng không hề có sự hoạt động của công ty này.
Mặc dù không có nhân viên nào hoạt động tại chính trụ sở công ty.
Nhưng việc đòi nợ các nạn nhân vẫn diễn ra thường xuyên.
Trong đó nhiều đối tượng đòi nợ bằng cách gọi điện, nhắn tin giả danh các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Để đe dọa hoặc sử dụng thông tin cá nhân, danh bạ, tài khoản mạng xã hội của người đi vay.
Để bôi nhọ, xúc phạm danh dự, nhân phẩm, phát tán cho người thân, bạn bè, đồng nghiệp, người đi vay.
Bên V Đồng có nhắn tin em và gửi cái khoản vay mà em đã vay và tới cái ngày trễ hạn.
Rồi còn đăng cái tấm hình lúc em đăng ký vay cùng với đó là có dọa là sẽ gọi cho người thân của em.
Và có gọi cho bạn em là sáng nay nó mới vừa nói là bên bên đấy có gọi cho nó là em trễ hạn.
Rồi có gửi tấm hình của em khi vay, khi chụp hình với căn cước.
Và có nói là sẽ kêu nó là kêu em thanh toán khoản vay là với số tiền là 5 triệu mấy cho kỳ đầu.
Đối với vấn đề các công ty không hoạt động tại trụ sở như đã đăng ký sẽ gây ra nhiều khó khăn trong công tác quản lý.
Quyền lợi khách hàng có phần không được đảm bảo.
Nhiều ý kiến cho rằng cần phải có sự giám sát chặt chẽ hoạt động của các app này để ngăn chặn sự biến tướng trong cho vay.
Thì cái hành vi này tùy theo cái tính chất mức độ có thể là bị xử phạt vi phạm hành chính và cơ quan thuế.
Trong trường hợp mà xác minh tại trụ sở không hoạt động, có thể là tiến hành chúng ta phải đóng cái mã số thuế của doanh nghiệp.
ngoài câu chuyện của các nhà nước thì chúng ta có thể thấy là trong trường hợp này người dân chúng ta có nhu cầu
Chúng ta tiến hành ký cái hợp đồng điện tử đối với các cái tổ chức cho vay hoặc là các cái doanh nghiệp cầm đồ.
Trong trường hợp mà chúng ta cái đơn vị này không hoạt động tại trụ sở thì như vậy thì cơ sở nào để cho các cái người dân này đảm bảo quyền lợi? Và cái thứ nhất, nếu chúng ta liên hệ đến.
Chúng ta là trả tiền hoặc là chúng ta liên hệ để chúng ta giải quyết các khiếu nại, các cái tranh chấp với nhau.
Thì rõ ràng đây là một cái công tác quản lý nhà nước mà tôi cho rằng là các cơ quan quản lý nhà nước về doanh nghiệp cũng như là cơ quan thuế.
Cũng phải đặc biệt lưu ý đối với các cái trường hợp mà bởi vì các cái khối lượng khách hàng giao dịch với các tổ chức này là rất lớn.
Trong thời gian qua, Công an tp Hcm liên tiếp triệt phá các tụ điểm tín dụng đen sử dụng hàng trăm nhân viên làm việc.
Nhiệm vụ hàng ngày là gọi điện khủng bố tinh thần người khác để đòi nợ.
Trong năm 2023, Công an tp Hcm sẽ tiếp tục đánh mạnh vào các tổ chức tụ điểm có hoạt động tín dụng đen.
Đồng thời phối hợp với Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm để chú ý các doanh nghiệp khi đăng ký ngành nghề có liên quan đến tài chính phải chủ động phát hiện ngay từ đầu.
Cảm ơn những thông tin hữu ích từ biên tập viên Kim Thảo và đến đây tổ hợp kinh tế và tiêu dùng cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.